Trong dịp Tết Quý Mão đã có 7.726 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn bị phát hiện và xử lý.
So với Tết năm ngoái thì số lượng trường hợp bị xử phạt đã tăng gần 6 lần.
Một số tỉnh thành có số trường hợp xử lý vi phạm nồng độ cồn cao là Hải Phòng, Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Quảng Nam, Thái Nguyên và Nam Định.
Trong khi đó, số vụ tai nạn giao thông do người điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn.
Đã giảm so với các năm trước.
Đợt cao điểm bảo đảm an toàn giao thông trật tự xã hội dịp Tết và các lễ hội đầu xuân năm 2023.
Đã góp phần rất tích cực trong kéo giảm tai nạn giao thông nói chung.
Và tai nạn giao thông liên quan tới hành vi lái xe sau sử dụng rượu bia nói riêng.
Hành vi vốn là nguyên nhân chính gây ra tai nạn giao thông trong dịp.